Thưa quý vị, thông tin từ Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay mùng 10 tháng 4, cả nước không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 hiện nay là 255 trường hợp, trong đó 128 bệnh nhân đã khỏi bệnh.
Trong tổng số 255 trường hợp mắc COVID-19 tại nước ta, có 158 người từ nước ngoài, chiếm 62.
Người lây nhiễm thứ phát.
Dự kiến trong ngày hôm nay, 14 bệnh nhân sẽ được công bố điều trị khỏi bệnh COVID-19.
Trong đó có 10 bệnh nhân tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Một bệnh nhân tại bệnh viện Đà Nẵng.
Hai bệnh nhân tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của xã Yên Trung, huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa tiến hành kiểm tra phát hiện tổ hợp cà phê nhà nghỉ Sen Champa.
Do Vũ Tiến Dũng ở thôn Trần Xá, xã Yên Trung làm chủ vẫn hoạt động đón tiếp khách.
Tại thời điểm kiểm tra, quán bar đã đóng cửa, kéo rèm.
Thế nhưng bên trong vẫn có khoảng 20 khách đang uống cà phê.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Và đề nghị xử phạt hành chính hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Với mức xử phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đồng thời yêu cầu chủ cơ sở Sen Champa 2 tạm dừng hoạt động theo quy định.
Chuyển sang những thông tin về diễn biến của dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Tại tất cả các nước, lực lượng y bác sĩ luôn là những người ở tuyến đầu phòng chống dịch.
Chính vì vậy họ cũng phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm cao.
Liên đoàn Bác sĩ Quốc gia của Italia vào ngày 9 tháng 4 cho biết.
Tính đến nay đã có khoảng 100 bác sĩ tử vong do nhiễm virus SARS-CoV-2.
Gây dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 kể từ khi dịch bệnh này bùng phát ở nước này vào hồi tháng 2.
Liên đoàn bác sĩ quốc gia của Italia cho.
liên đoàn bác sĩ quốc gia của italia cho biết

Cùng ngày, Trung tâm Quản lý tình hình COVID-19 Thái Lan công bố số liệu cho thấy.
Tỷ lệ các nhân viên y tế nhiễm SARS-CoV-2 ở nước này là 3,4% tổng số các ca nhiễm được ghi nhận cho đến nay.
Thời gian chống dịch là thời điểm hết sức khó khăn cho bất kỳ cá nhân nào trong xã hội.
Tuy nhiên, thời kỳ đen tối này cũng đã đánh thức tinh thần nhân đạo tương thân tương ái trong nhiều người.
Tại Hàn Quốc, có một người thợ đánh giày đã tình nguyện trao tặng mảnh đất rộng hơn 32.000 m2.
Cho chính quyền địa phương để lấy kinh phí chống dịch.
Ông Kim, một người thợ đánh giày năm nay đã 60 tuổi, quyết định trao mảnh đất của gia đình mình.
Cho chính quyền Paju, thành phố phía tây bắc Seoul, để bán và dùng số tiền đó giúp đỡ người dân trong thời kỳ dịch bệnh.
Tôi đã trải qua một tuổi thơ khó khăn và cũng nhận được sự giúp đỡ từ người khác.
Tôi luôn nghĩ rằng một ngày nào đó mình cũng có thể làm được điều tương tự.
Vì tôi không tìm được những người đã từng giúp đỡ mình, nên tôi nghĩ giúp đỡ xã hội.
Chính là cách đền ơn cho những người đã từng cứu giúp mình năm xưa.
Ông Kim cho biết vợ ông không hề phản đối quyết định của ông.
Cả hai đều vui khi có thể góp phần nhỏ của mình giúp đỡ xã hội.
Vợ chồng ông Kim đã mua mảnh đất này nhiều năm về trước với hy vọng có thể tận hưởng không khí núi rừng.
Ông Kim chia sẻ, nếu như ông có tiền, ông sẽ quyên góp 8.200 đô la Mỹ.
Tương đương với giá trị mảnh đất khi ông mua nó.